Để tỏ lòng thương tiếc biết ơn đồng chí Fidel Castro và xuất phát từ quan hệ đặc biệt Việt Nam Cuba, Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã quyết định để tang đồng chí Fidel Castro với nghi thức quốc tang vào ngày hôm nay mùng 4 tháng 12 năm 2000.
Trong thời gian này, các cơ quan công sở trong phạm vi cả nước và các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài treo cờ rủ, có giải băng tang như quy định, không tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí công cộng.